Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 16 tiến hành hội nghị lần thứ 22, thảo luận một số nội dung quan trọng.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Năm 2019, Thành ủy Hà Nội đã đạt được nhiều kết quả trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Thành phố đã giải quyết và đưa ra khỏi danh sách 41 trong tổng số 97 vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Cùng đó đã củng cố 54 tổ chức cơ sở đảng yếu kém, thực hiện chủ đề công tác năm nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị 2019.
Thành ủy Hà Nội đã triển khai sắp xếp tổ chức bộ máy một số ban đảng, cơ quan đơn vị trực thuộc.
Mặt khác, Thành ủy cũng đã chỉ đạo khối chính quyền thực hiện 7 đợt tinh giản biên chế.